Đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý sử dụng các quỹ tài chính nhà nước.
ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình, trên địa bàn tỉnh có hơn 10 quỹ tài chính.
Ngoài ngân sách nhà nước, các quỹ đã xây dựng trình ban hành các quy định về quản lý tổ chức bộ máy.
Tiêu chuẩn chức danh, chức năng nhiệm vụ và quy chế hoạt động đúng quy định hiện hành của nhà nước.
Qua đó phát huy hiệu quả sử dụng vốn. Tuy nhiên, một số quỹ có vốn điều lệ thấp.
Chưa thực hiện được chức năng huy động vốn, chưa thu hút được các nguồn lực ngoài ngân sách.
Rủi ro hoạt động bảo lãnh tín dụng cao, thiếu cơ chế phối hợp, thiếu tính liên kết.
Việc kiểm tra giám sát các loại quỹ chưa được duy trì thường xuyên.
Đoàn giám sát đánh giá Hòa Bình còn nhiều khó khăn, nguồn tài chính cho các quỹ còn nhiều hạn chế.
Vì vậy, thời gian tới Hòa Bình cần nghiên cứu có các giải pháp để phát triển.
Tiếp tục tìm hướng huy động để tăng cường vốn ngoài ngân sách nhà nước.
Cùng với đó, cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra để các quỹ hoạt động có hiệu quả hơn.
Mạnh dạn đề xuất hướng sắp xếp cơ cấu một số quỹ tài chính ngoài ngân sách theo hướng tinh gọn hiệu quả.